Trước sự lây lan nhanh chóng của dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 trên toàn thế giới.
Bộ Ngoại giao Trung Quốc và Cục Quản lý xuất nhập cảnh Quốc gia Trung Quốc đã quyết định tạm dừng nhập cảnh.
Đối với người nước ngoài đã có thị thực và giấy phép cư trú tại nước này. Quyết định được áp dụng kể từ ngày hôm nay, 28 tháng 3.
Bộ Ngoại giao Trung Quốc thông báo tạm dừng nhập cảnh đối với người nước ngoài có thẻ du lịch thương mại diễn đàn hợp tác.
Kinh tế châu Á-Thái Bình Dương APEC, tạm ngừng cấp thị thực tại cửa khẩu, ngừng miễn thị thực quá cảnh trong vòng 24 trên 72 trên 144 giờ.
Ngừng miễn thị thực nhập cảnh Hải Nam, ngừng miễn thị thực nhập cảnh Thượng Hải bằng du thuyền.
Ngừng miễn thị thực 144 giờ cho các đoàn khách nước ngoài từ hai khu đặc chính đặc biệt thuộc Trung Quốc là Hồng Kông và Macau nhập cảnh.
Đông, ngừng miễn thị thực cho các nhóm khách du lịch từ Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Nhập cảnh Quảng Tây, trường hợp nhập cảnh với mục đích ngoại giao, công vụ.
hoặc có thị thực hạng C không bị ảnh hưởng bởi quyết định trên.
Nhà chức trách Trung Quốc cũng thông báo người nước ngoài đến nước này để thực hiện các hoạt động kinh tế, thương mại, khoa học công nghệ cần thiết.
Hoặc tiến hành các hoạt động nhân đạo cấp bách có thể xin thị thực từ các đại sứ quán và lãnh sự quán Trung Quốc ở nước ngoài.